Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, không khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Cộng thêm với trường gió phân kỳ trên cao.
Vì thế tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục khô ráo với mức nhiệt độ là từ 8 đến 19 độ.
Trời rét hại.
Riêng khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là khô ráo, ít mưa.
Trời rét đậm rét hại.
Với mức nhiệt độ cao nhất là từ 16 đến 19 độ.
Vùng núi cao cần đề phòng khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Nghệ An.
Có thời tiết khá giống như khu vực Bắc Bộ.
Nên trời không mưa.
Trong khi đó các tỉnh từ Hà Tĩnh trở xuống Huế.
Trong đêm nay và ngày mai.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét.
Trên các sông suối nhỏ, xa lở đất.
Trên sườn dốc và tình trạng ngập úng.
Tại các vùng trũng thấp.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Có khả năng xảy ra mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét.
Trên các sông suối nhỏ, xa lở đất.
Trên sườn dốc và tình trạng ngập úng.
Tại vùng trũng thấp.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực này là từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai.
Tiếp tục chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Nhưng từ ngày 23 trở đi.
Thì mưa có xu hướng gia tăng hơn.
Một số nơi có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng.
Với lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại khu vực này đạt ở mức.
Là từ 17 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây, trong hôm nay và ngày mai.
Chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Nhưng kể từ ngày 23.
Thì mưa rông trên khu vực này sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn về nền nhiệt độ trên khu vực.
Ở mức là 22 đến 33 độ.